Khá Bảnh, tên thật là Ngô Bá Khá, một hiện tượng mạng xã hội với kênh YouTube hiện có 1,99 triệu người đăng ký theo dõi.
Đã bị cơ quan chức năng bắt giữ vì hành vi tổ chức đánh bạc.
Trên kênh YouTube của Khá Bảnh xuất hiện nhiều clip với những nội dung và lời lẽ tục tiễu.
Thời gian qua, các trang mạng xã hội như Facebook hay YouTube thường xuyên xuất hiện những video với nội dung không lành mạnh.
Nội dung của những video này không có gì ngoài cởi trần khoe hình xăm, ăn nhậu, văng tục, thách thức, dằn mặt đối thủ.
Thế nhưng, những video kiểu này lại thu hút được rất nhiều lượt xem, đặc biệt là giới trẻ.
Thậm chí các nhãn hàng cũng quảng cáo sản phẩm của mình trên những video không mấy lành mạnh này.
Thưa quý vị, hiện tượng mạng xã hội khá bảnh chỉ là một trong số những đối tượng sản xuất nội dung trên YouTube.
Mang tính tuyên truyền bạo lực phản cảm và hiện tại thì kênh YouTube này đã bị khóa.
Cơ quan chức năng cũng đang làm việc với đối tượng này để xử lý những hành vi vi phạm pháp luật.
Về phía Bộ Thông tin và Truyền thông, cơ quan chủ quản quản lý thông tin trên mạng xã hội.
Cũng đã đưa ra những biện pháp nhằm ngăn chặn những tài khoản mạng xã hội như thế này.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Lê Quang Tự Do, Cục Phó Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Bộ Thông tin và Truyền thông về vấn đề này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Thời gian vừa qua đã xuất hiện rất nhiều trang mạng xã hội với nội dung không lành mạnh.
Những trang mạng xã hội này gây ảnh hưởng như thế nào đối với người dùng mà đặc biệt là giới trẻ thưa ông? Những cái nội dung mà xấu độc, vi phạm pháp luật thì tuy là chiếm một tỷ lệ rất là nhỏ, nhưng nó lại có cái sự lan tỏa bằng những cái tính năng của mạng xã hội. Ví dụ như YouTube thì có những cái tính năng như là giới thiệu, là gợi ý để xem. Nên vì vậy nên nó đã lan tỏa và nó tiếp cận được đến nhiều đối tượng công chúng khi mà xem và dùng mạng xã hội. Điều
Đó nó gây ra một cái tác động ảnh hưởng nhất định đến cái nhận thức, đến cái suy nghĩ cũng như là đến cái hành vi của người dùng và nó có những cái tác hại xã hội.
Về phía cơ quan quản lý nhà nước, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử đã có những biện pháp như thế nào để xử lý các trang mạng xã hội này?
Và trong thời gian tới thì cần có những biện pháp gì để có thể thắt chặt hơn nữa tình trạng này thưa ông?
Gần đây thì chúng tôi phối hợp với Ngân hàng Nhà nước là để tìm ra những cái biện pháp để mà ngăn chặn cái.
Kênh thanh toán chuyển những cái tiền quảng cáo mà những cái clip đó thu được đến cho những cái đối tượng đó.
Như vậy là chúng ta chặn cái nguồn tiền nuôi dưỡng những cái người làm ra những cái kênh YouTube đó.
Đồng thời là chúng ta xử lý những đối tượng vi phạm cũng như là gỡ bỏ những cái nội dung vi phạm.
Ba cái giải pháp đó là những cái giải pháp mà chúng tôi đang triển khai và chắc chắn là sẽ làm quyết liệt tiếp trong thời gian tới.
Đối với những cái trường hợp như chỗ.
Cái kênh YouTube của cái anh Khá Bảnh này thì vì đó là cái đối tượng mà do công an đang quản lý và theo dõi nên có những cái quy trình nghiệp vụ để mà họ xử lý.
Để xử lý những cái đối tượng như thế thì cần có củng cố hồ sơ chứng cứ và nó có những cái quy trình khác.
Chứ không chỉ đơn thuần là gỡ những cái nội dung vi phạm.
Những video phản cảm này lại được sự ủng hộ của số lượng rất.
Đông người xem, đặc biệt là giới trẻ.
Ông hãy đưa ra những cảnh báo cho người dùng để họ có những suy nghĩ và hành động đúng đắn, bảo đảm sự lành mạnh của môi trường mạng.
Chúng tôi cũng rất mong muốn là chuyển đến một thông điệp đối với những người và đặc biệt là các bạn trẻ.
Thứ nhất là chúng ta đang phụ thuộc và kiếm tiền vào một cái nền tảng của nước ngoài. Mà cái.
Nền tảng đó thì các cái quy định của họ nó chưa hoàn toàn là phù hợp, tuân thủ các cái quy định của pháp luật Việt Nam.
Đó cũng là một cái rủi ro.
Cái việc thứ hai nữa là chúng ta kiếm tiền bằng nội dung để đăng lên trên môi trường mạng.
Thì chúng ta phải có trách nhiệm với cái nội dung chúng ta đăng tải.
Xin cảm ơn ông về cuộc trao đổi vừa rồi.